Cảnh báo lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ việc bị lộ lọt thông tin cá nhân.
Nội dung này sẽ có trong mục cảnh giác ngày hôm nay.
Sôi động thị trường lưu trú tuần lễ Festival Huế năm hai nghìn.
Kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tại Bình Dương, một người phụ nữ vay 90 triệu đồng rồi phải gánh nợ hơn 10 tỷ đồng.
Vào ngày 25 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thị xã Bến Cát.
Bắt giữ đối tượng Phạm Bá Thụy, trú tại phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2022, Thụy nhiều lần cho một người phụ nữ.
Sinh năm 1985, ngụ phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát vay tiền với lãi suất từ 6 đến 24% một ngày.
Tương ứng là 2.160% đến 8.640% một năm.
Chu kỳ lấy lãi là 5 ngày, 10 ngày hoặc một tháng.
Ban đầu, người phụ nữ vay của Thụy số tiền 90 triệu đồng.
Nhưng do không kịp trả lãi nên Thủy đã cộng dồn.
Thành tiền vay.
Cho đến nay, nữ nạn nhân còn nợ Thùy số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tổng số tiền lãi Thùy thu cho đến nay là gần 4 tỷ đồng.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Thụy, cơ quan điều tra thu giữ hai lượng vàng.
Số tiền 1,75 tỷ đồng.
Trong đó có 500 triệu đồng mới thu lãi của chị này.
Cùng nhiều giấy tờ liên quan cho việc cho vay lãi nặng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, giả danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là thủ đoạn mà nhiều đối tượng đã sử dụng trong thời gian gần đây.
Và thực tế thì không ít người đã bị mắc bẫy.
Điều đáng nói là dù báo chí và cơ quan chức năng.
Đã nhiều lần tuyên truyền đưa ra cảnh báo.
Thế nhưng mà vẫn có rất nhiều nạn nhân bị mất tiền.
Do thủ đoạn của các đối tượng ngày một tinh vi.
Đặc biệt trong đó là việc người dân vẫn còn để lộ lọt thông tin.
Mất đi thông tin cá nhân, thông tin ở thẻ căn cước công dân.
Đã bị các đối tượng xấu triệt để lợi dụng và lừa đảo.
Hơn 200 triệu đồng là số tiền mà anh Nguyễn Hải Nam.
Trú tại phường 12, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Vừa bị các đối tượng xấu lừa đảo chiếm đoạt.
Thủ đoạn của các đối tượng là mạo danh cơ quan công an.
Thông báo anh Nam có liên quan đến một vụ tai nạn giao thông.
Mà anh là chủ hợp đồng thuê phương tiện.
Chúng bảo tôi phải chịu trách nhiệm cho vụ tai nạn.
Nhưng tôi nói là không liên quan.
Chúng cố đưa ra những lý lẽ, thông tin mà chúng có.
Nhưng mà tôi khẳng định là tôi không liên quan đến vụ việc này.
Tuy nhiên, khi thấy anh Nam không bị mắc bẫy.
Chúng tiếp tục dùng người khác.
Và số điện thoại khác gọi điện thông báo rằng.
Anh Nam đã liên quan đến vụ rửa tiền và buôn bán ma túy.
Mà người gây tai nạn giao thông là người cầm đầu.
Để tăng thêm áp lực.
Các đối tượng đã chuyển một bức ảnh giả.
với nội dung là lệnh tạm giam anh Nam của Viện Kiểm sát.
Tôi cũng rất là hoang mang.
Đặc biệt là những thông tin cá nhân của mình.
Rất là rõ ràng trong cái lệnh tạm giam.
Nên là rất là lo lắng.
Nhưng vì là mình không có làm gì.
Nên mình khẳng định là không liên quan.
Đến đây thì chúng.
Nói là mặc dù không liên quan.
Mình cần phải chứng minh và bảo là.
Sẽ hướng dẫn cách để tôi được minh oan.
Để giúp nạn nhân minh oan.
Chúng yêu cầu mua một máy điện thoại hệ điều hành Android.
Sau đó bắt nạn nhân cài phần mềm.
Có biểu tượng công an hiệu.
Nhằm mạo danh Bộ Công an.
Tiếp đó chúng đưa ra hướng dẫn chi tiết.
Để nạn nhân chuyển tiền vào một tài khoản.
Rồi sau đó chiếm đoạt.
Tôi nghĩ nguyên nhân là do tôi bất cẩn.
Để thông tin cá nhân của mình.
Từ căn cước công dân bị rơi vào tay.
Được đối tượng xấu.
Thì qua sự việc trên thì thấy là.
Hệ thống bảo mật của các ngân hàng.
Vẫn còn rất nhiều là kẽ hở.
Tôi cũng mong muốn là các cơ quan công an.
Sớm điều tra vụ việc, làm rõ các đối tượng.
Để chúng không còn lừa được người khác nữa.
Và cũng không phải ai phải chịu.
Cái hoàn cảnh như tôi.
Từ cái thông tin mã QR code.
Chứng minh nhân dân.
Và từ thông tin về thẻ chip.
Thì người ta có thể lấy được cái thông tin.
Của người dùng ở trong cái chứng minh nhân dân đó.
Thì hiện nay.
Có rất nhiều người dân.
Rất là lơ đãng, sao nhãng.
Sử dụng mạng xã hội.
Đã chia sẻ các thông tin về chứng minh nhân dân của mình.
Lên mạng xã hội.
Thì từ những cái thông tin đó.
Mà các đối tượng có thể lợi dụng.
Cái thông tin đó để đi làm.
Những cái việc vi phạm pháp luật.
Vụ việc trên tiếp tục là một lời cảnh báo.
Cho người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đề phòng trước những thủ đoạn mạo danh cơ quan công an.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần chú trọng.
Bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Nhất là thông tin trên thẻ căn cước công dân điện tử.
Để tránh trở thành mục tiêu.
Cho các đối tượng xấu lừa đảo.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua.
Số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước.
Số dư tiền gửi trên tài khoản thanh toán cá nhân.
Trong hệ thống ngân hàng.
Đã ghi nhận xu hướng tăng mạnh trong hai quý gần đây.
Đặc biệt, chỉ tính riêng quý 1 năm nay.
Số dư này đã tăng gần 103.600 tỷ đồng.
Tương đương tăng hơn 11.
Và chính thức vượt mốc 1 triệu tỷ đồng.
Đây cũng là quý thứ 8 liên tiếp.
Số dư tiền gửi thanh toán cá nhân.
Ghi nhận tăng trưởng dương.
Theo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Chi nhánh tỉnh Đồng Nai.
Để hỗ trợ tháo gỡ khó khăn đối với khách hàng.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Đến cuối tháng 6 này.
Các tổ chức tín dụng trên địa bàn Đồng Nai.
Đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Giữ nguyên nhóm nợ.
Miễn giảm lãi vay cho khoảng 27 doanh nghiệp.
Hộ kinh tế gia đình.
Với tổng giá trị nợ lũy kế là gần 12 tỷ đồng.
Sự hỗ trợ về vốn.
Đã giúp kinh tế Đồng Nai phát triển tăng trưởng mạnh.
Trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, chỉ tính riêng trong tháng 5.
Đã có 12 triệu lượt người Việt Nam đi du lịch.
Các địa phương đã lên nhiều phương án.
Nhằm đảm bảo cho khách đến du lịch thuận lợi và an toàn.
5 tháng đầu năm.
Khách du lịch nội địa đạt khoảng 48,6 triệu lượt.
Tổng thu từ khách du lịch.
Ước đạt 211.000 tỷ đồng.
Đây là những tín hiệu tích cực phục hồi ngành du lịch.
Vietjet chính thức công bố mở loạt 7 đường bay quốc tế mới.
Kết nối thành phố Đà Nẵng với Singapore, Hàn Quốc và Ấn Độ.
Các đường bay kết nối thành phố biển xinh đẹp.
Đáng sống nhất Việt Nam Đà Nẵng.
Với Busan Hàn Quốc.
Năm thành phố lớn đông dân nhất Ấn Độ.
Cùng với Singapore sẽ đi vào hoạt động từ tháng 7.
Và ngay trong quý 3 năm 2022.
Với từ 4 đến 7 chuyến bay khứ hồi.
Đáp ứng nhu cầu du lịch, giao thương, đầu tư thăm thân của người dân và du khách.
Chuyển sang các thông tin khác.
Đại diện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Nhằm đáp ứng nhu cầu du lịch hè tăng cao của hành khách.
Đường sắt lập kế hoạch chạy thêm nhiều tàu khách đi đến Quảng Bình, Đà Nẵng và Nha Trang.
Cụ thể khu đoạn Hà Nội Đà Nẵng.
Chạy thêm hai mác tàu SE 17, SE 19 xuất phát từ Hà Nội ngày 6 tháng 7 đến Đà Nẵng, đón và trả khách tại các ga Hà Nội, Nam Định, Thanh Hóa, Vinh và Đà Nẵng. Khu đoạn Hà Nội - Đồng Hới chạy thêm tàu QB5 ngày 10 tháng 7 từ Hà Nội đến Đồng Hới, đón trả khách tại các ga Hà Nội, Nam Định, Ninh Bình, Vinh và Đồng Hới. Tàu QB5 xuất phát lúc 22 giờ 10 phút đến Đồng Hới lúc 7 giờ 20 phút, khu đoạn Sài Gòn - Nha Trang.